Chiều nay, lãnh đạo Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xác nhận đã ký quyết định kháng nghị giám đốc thẩm.
Theo hướng hủy hai bản án hình sự liên quan đến vụ án lùi xe trên cao tốc của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên để điều tra lại.
Vụ án này đã gây ra nhiều tranh cãi sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tuyên mức án phúc thẩm.
Dành cho các lái xe gây ra vụ tai nạn khiến 4 người tử vong tại chỗ.
Theo một số chuyên gia về pháp luật cho rằng thì việc kết tội tài xế xe container Lê Ngọc Hoàng.
Là chưa đủ căn cứ về pháp luật. Trước đó thì vào ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân tối cao đã chỉ đạo rút hồ sơ.
Để xem xét và đánh giá lại, đồng thời Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã chủ trì cuộc họp.
Mời các chuyên gia đánh giá và cho ý kiến về vụ án.